Chỉ làm nghề bán cơm nhưng lại mượn danh của người thân để thực hiện hành vi gian dối chiếm đoạt tiền của người khác.
Nguyễn Thị Phương vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử và tuyên phạt 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Lan bán cơm ở đường Phan Đăng Lưu thuộc địa bàn quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Năm
Khách hay ăn cơm là ông Nguyễn Văn Minh, 60 tuổi, trú tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Kể cho Lan nghe chuyện đang giúp anh Trần Hiếu trú tại quận Hải Châu vay vốn đầu tư khu biệt thự và du lịch nghỉ mát Đồng Bé.
còn gọi là dự án Tâm Hương ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Lan giới thiệu có chồng là lãnh đạo đơn vị vũ trang và có khả năng giúp vay vốn đầu tư dự án với lãi suất ưu đãi.
Nghe vậy, tháng 5 năm 2017, ông Minh dẫn anh Hiếu giới thiệu cho Lan nhờ vay 20 triệu đô la Mỹ.
Dù không có mối quan hệ và không vay vốn được nhưng Lan vẫn bịa chuyện quen biết với người trong chính phủ.
Nhằm lừa đảo anh Hiếu.
Lan đã nhiều lần lấy lý do dự án trục trặc, cần chi phí để vay vốn nhằm lừa đảo vợ chồng anh Hiếu.
Tổng cộng gần 2,2 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.